Thưa quý vị, trưa nay, Sở Y tế Hà Nội thông tin tiếp tục ghi nhận thêm 17 trường hợp dương tính mới với virus SARS-CoV-2 thuộc 7 chùm ca bệnh.
Như vậy là Hà Nội đã ghi nhận 38 trường hợp dương tính kể từ đêm qua cho đến nay.
Vào chiều nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội phát đi thông báo tìm người trên địa bàn thành phố Hà Nội đã đến cửa hàng bán hoa quả có địa chỉ tại số 39, ngõ 145 đường Cổ Nhuế, tổ dân phố Chù 2, phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm.
CDC Hà Nội yêu cầu những người đã đến khu vực này trong khoảng thời gian từ 7 giờ sáng ngày 18 tháng 7 đến 17 giờ chiều ngày 22 tháng 7 tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, thành phố Biên Hòa đã quyết định tạm dừng các hoạt động kinh doanh ăn uống, thức ăn đường phố để phòng chống dịch kể từ 12 giờ ngày 23 tháng 7.
Cũng trong ngày hôm nay, tỉnh Ninh Thuận ghi nhận ca tử vong đầu tiên. Bệnh nhân có tiền sử bệnh nền, đó là bệnh nhân sinh năm 1952 ở thôn Tân Đức.
Xã Phước Hữu, huyện Ninh Phước. Bệnh nhân có tiền sử bệnh nền như là đái tháo đường và tăng huyết áp.